Tại Ninh Bình, nhằm ngăn chặn hạn chế tình trạng đốt pháo trong đêm giao thừa Tết Canh Tý.
Từ chiều ngày 24 tháng 1 tức 30 Tết, Công an tỉnh đã tổ chức lực lượng tiến hành mật phục.
Tại một số điểm khả nghi để bắt giữ, xử lý các đối tượng đốt pháo trái phép.
Chỉ trong đêm giao thừa, lực lượng công an các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh đã phát hiện bắt giữ.
Và xử lý 26 vụ với 28 đối tượng tàng trữ đốt pháo trái phép.
Trong đó có 3 vụ với 3 đối tượng tàng trữ trái phép 2,12 kg pháo.
Ba vụ với 25 đối tượng đốt trái phép, thu giữ 22 quả pháo, 16 túi pháo bông và hai bệ pháo hoa.
Hiện tại công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đang tạm giữ các đối tượng trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.